Đến thời điểm này, các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục khắc phục sự cố tràn dầu.
Tại khu vực khu phố 5, phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Sau sự cố lượng dầu đeo từ kho xăng dầu của chi nhánh xăng dầu quân đội khu vực Bắc Trung Bộ.
Đóng tại khu vực phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa đã lan ra khắp các cống thoát nước dân sinh khu phố 5.
Với chiều dài từ 800 đến 1.000 mét và tràn ra hơn 5 hectare mặt ruộng.
Đây là sự cố khá nghiêm trọng bởi mức độ dầu nổi trên mặt nước tại các khu vực đất nông nghiệp.
Có thể lấy ca ra múc được tại một số điểm.
Trên bề mặt ruộng đã có lươn, rắn, nhái, tôm tép chết nổi đầy.
Cây trồng của bà con cũng bị chết héo vì lượng dầu quá lớn.
Theo ước tính có khoảng 4.000 lít dầu đã bị tràn ra ngoài.
Về vấn đề xử lý với cái đất nhiễm dầu 4-5 hecta này là không một biện pháp cực kỳ khó khăn.
Những cái lượng đất như đã nhiễm dầu như này thì biện pháp cũng chỉ là dùng cái chế phẩm sinh học.
Và cho trực tiếp vào.
Nó không phải một ngày một ngày hai nhưng mà nó sẽ dần dần nó sẽ có cái chất chế phẩm.
Nó sẽ ăn vào lòng đất, nó sẽ xử lý đi cái chất đất chiếm dầu.
Với cái mạch nguồn mạch nước ở các cống ngầm thì mình bằng phương pháp là thu gom.
Thu gom và sẽ xử lý bằng chất vải lọc dầu chuyên dụng của bên công ty SOS Môi trường.
Trước mắt đó là phải xử lý khẩn cấp cái để thu được cái lượng dầu.
Hiện nay ở đây để.
Trước hết là phòng được cái cháy nổ mà gây đến ảnh hưởng đến cái mất an ninh tại khu vực khu dân cư.
Cái biện pháp thứ hai đó là phải có cái biện pháp đó là xử lý về mặt lâu dài.
Để cho nó không có cái tác động, cái ảnh hưởng của cái sự cố tràn dầu.
Đến cái lâu dài về cái đời sống cũng như là cái sinh hoạt của nhân dân.
Theo ghi nhận tại hiện trường, lượng dầu tràn vẫn đang còn ở nhiều điểm.
Tại khu phố 5, phường Quảng Hưng.
Tổ công tác đặc biệt của Ủy ban nhân dân thành phố Thanh Hóa đang phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa.
Huy động lực lượng để khẩn trương khắc phục sự cố.